Sau mâu thuẫn xô xát với hai thanh niên chở dừa, tài xế xe khách đường dài đã bị đâm trúng bụng trọng thương.
Vụ việc này xảy ra vào khoảng 19 h tối ngày hôm qua tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào thời điểm trên, hai thanh niên đi xe máy chở nhiều dừa trái lao lên vỉa hè quốc lộ 1.
Trước một cơ sở kinh doanh vật liệu xây dựng phường Tân Hưng Thuận, quận 12, tp Hcm rồi dừng lại.
Tại đây, hai người này tiếp cận với một tài xế xe khách chạy tuyến thành phố Hồ Chí Minh đi Đắk Lắk đang dừng đón khách.
Sau khi xảy ra cự cãi xô xát, tài xế đã bị đâm vào bụng trọng thương.
Chứng kiến vụ việc, cả hai thanh niên chở dừa đã bị người dân và nhân viên nhà xe khống chế, bàn giao cho công an.
Trong khi đó, nghi ngờ vợ không chung thủy, chồng đã ra tay sát hại vợ.
Sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự.
Đối tượng Dương Văn Nhật Nam sinh năm 1990, trú tại ấp Thạnh Hòa, xã Bình Thạnh, huyện Châu.
Thành tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2017, Nam kết hôn với Lê Thị Ngọc sinh năm 1988.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, nhưng hai người này không làm thủ tục đăng ký kết hôn.
Trong thời gian chung sống giữa Nam và Ngọc phát sinh mâu thuẫn do Nam nghi ngờ vợ không chung thủy.
Vào khoảng 12 h ngày 26 tháng 6, trong lúc ăn cơm và uống rượu tại nhà, Nam và Ngọc tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.

Cổ. Ngọc tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Nam sang nhà gặp mẹ ruột và hàng xóm kể lại sự việc rồi đến công an xã Bình Thạnh tự thú.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang đang phối hợp cùng với lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan tới vụ hai nhóm đối tượng dùng súng bắn nhau trên đường ở thành phố Biên Hòa làm một người tử vong.
Đến rạng sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã.
Bắt khẩn cấp 10 đối tượng trong hai băng nhóm do Châu Tuấn Kiệt, Nguyễn Hữu Tịnh cầm đầu.
Để điều tra về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Mười đối tượng bị công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp, tất cả đều trú tại thành phố Biên Hòa.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, công an đã thu giữ hàng chục hung khí gồm dao.
Mã tấu, bom xăng và một khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Trong lúc hỗn chiến đổi qua đánh lại thì bên.
Đội bên kia thất thế thì bên em có đuổi theo và Sang bất ngờ rút súng ra bắn chết nạn nhân.
Bước đầu xác định, vào khoảng 1 giờ 15 phút ngày 27 tháng 6, nhóm khoảng 18 người do Châu Tuấn Kiệt cầm đầu.
Điều khiển 7 xe máy mang theo hung khí tìm nhóm của Nguyễn Hữu Tịnh gồm 10 đối tượng.
Hai nhóm hẹn nhau ra khu vực công viên Biên Hùng, thành phố Biên Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, hai nhóm sử dụng dao, mã tấu và bắn nhiều phát súng.
Về đối phương nhưng không trúng ai, nhóm của Tịnh bị thất thế nên bỏ chạy.
Và bị nhóm của Châu Khắc Kiệt đuổi theo để truy sát.
Khi đến đường Nguyễn Ái Quốc thuộc phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Nhóm của Châu Khắc Kiệt đã sử dụng súng bắn một phát vào Phan Lê Thanh Sang.
Làm Sang gục xuống đường và tử vong.
Tuổi đời còn rất trẻ, tuy nhiên là hành vi của các đối tượng là rất là manh động và hung hãn.
Sẵn sàng chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ khi đi trên đường mà sẵn sàng dùng mã tấu.
Dao lê và súng để thanh toán lẫn nhau, hành vi gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Được sự chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh là phòng cảnh sát hình sự đã tổ chức lực lượng.
Phối hợp với công an thành phố Biên Hòa và công an các phường tại Biên Hòa là tổ chức lực lượng.
Ngay trong đêm là khám nghiệm hiện trường và truy bắt nóng các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi những đối tượng liên quan đến vụ hỗn chiến nói trên.
Hiện đang bỏ trốn, nhanh chóng đến cơ quan công an trình diện để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum đã mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự sơ thẩm.
Đối với 5 đối tượng về hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Cụ thể vào khoảng tháng 2 năm 2022, Dương Văn Tiến đã rủ Dương Văn Tuấn, Đoàn Văn Thế và A Thửi.
Cùng ở huyện Con Rẫy.
Đi xẻ gỗ theo vị trí mà Phạm Văn Trung đã chỉ dẫn tại khu vực rừng thuộc khoảnh 11 tiểu khu 400.
Lâm phần của Ủy ban nhân dân thị trấn Măng Đen quản lý.
Sau 5 đợt khai thác, đối tượng này đã tiến hành xẻ được hơn 36 mét khối đem bán.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Dương Văn Tiến 5 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo còn lại từ 2 năm 6 tháng tù đến 4 năm tù về vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Tại một quán.
Karaoke trên địa bàn phường.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Yên.
Đã phát hiện bắt quả tang một nhóm 10 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ nhiều tăng vật là ma túy.
Và dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua làm việc, Võ Minh Thế khai nhận đã đưa tiền cho Lê Đức Mạnh mua ma túy để cả nhóm cùng sử dụng.
Qua test nhanh, cả 10 đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Thực hiện vụ trộm cắp gần 50 triệu đồng, Lê Thị Thảo Ly vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Bắt giữ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 19 tháng 4, Ly đến cửa hàng vật tư nông nghiệp ở phường Bình Thạnh, thị xã Long Mỹ mua thuốc diệt cỏ.
Khi Ly vào cửa hàng gọi nhiều lần nhưng không thấy ai trả lời và chỉ có một cháu nhỏ đang bấm điện thoại.
Lúc này Ly đi thẳng vào phòng khách mở tủ lấy hai cọc tiền.
Trị giá gần 50 triệu đồng.
Qua sàng lọc, công an thị xã Long Mỹ đã mời Lê Thị Thảo Ly về làm việc thì đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội.
Sau 5 ngày nghị án, hôm qua Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã tuyên án sơ thẩm đối với hai bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi, 29 tuổi.
Trú tại tỉnh Tiền Giang và Huỳnh Quốc Đạt, 30 tuổi, trú tại tp Hcm về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 1 năm 2021.
Tại khu vực thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi và Huỳnh Quốc Đạt.
Bị lực lượng chức năng bắt quả tang đang vận chuyển hơn 77 kg ma túy các loại.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Lê Nguyễn Thúy Vi là kẻ chủ mưu đường dây vận chuyển chất ma túy này.
Còn Huỳnh Quốc Đạt được xác nhận là đồng phạm với vai trò giúp sức.
Tại phiên tòa, cả hai khai nhận hành vi phạm tội của mình và xin tòa giảm án cho đối phương.
Hội đồng xét xử tuyên án tù chung thân đối với bị cáo Huỳnh Quốc Đạt.
Và án tử hình đối với bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi cùng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Là một tỉnh miền núi biên giới, Lai Châu có địa hình hiểm trở và nhiều đường tiểu ngạch.
Chính vì vậy mà địa phương này được xem là một trong những địa bàn trọng điểm về tội phạm ma túy.
Trong 6 tháng đầu năm, với tinh thần tăng cường chấn áp loại tội phạm này.
Không để hình thành các đường dây ổ nhóm liên quan đến ma túy.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu đã đấu tranh triệt phá nhiều đường dây.
Bắt giữ nhiều đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy, ghi nhận của phóng viên INTV.
Đây là tang vật trong vụ án mà phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Lai Châu triệt phá vào cuối tháng 3 năm 2022.
Theo báo cáo điều tra, ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Tại km 69 + 900 quốc lộ 4D thuộc địa phận xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Đối tượng Giàng A Páo sinh năm.
1994, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đang trên đường vận chuyển ma túy đi bán thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Qua kiểm tra phát hiện 20 bánh heroin với tổng khối lượng là 7.005,35 gram.
Cũng trong đêm 31 tháng 3, tại quốc lộ 4 xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn, công an huyện Nậm Nhùn.
Tỉnh Lai Châu phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên đã bắt quả tang ba đối tượng.
Lý A Dê, Trang A Minh, Trang A Vinh đều trú tại xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
khi đang vận chuyển ma túy.
Tang vật thu giữ gồm 69 bánh ma túy tổng hợp.
Đây chỉ là hai trong số nhiều vụ án về mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Được lực lượng cảnh sát điều tra về ma túy công an tỉnh Lai Châu triệt phá. Những cái đối tượng mà mua bán vận chuyển ma túy trên địa bàn Lai Châu thì đa số là đồng bào dân tộc thiểu số, mà đặc biệt là có những cái đối tượng là ở ngoài địa bàn, ví dụ như từ Điện Biên, từ Sơn La mang sang Lai Châu tiêu thụ, móc nối với Lai Châu để tiêu thụ trên địa bàn và vận chuyển qua một số địa bàn khác.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi hướng vận chuyển để trốn tránh sự phát hiện.
Bắt giữ của các lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, bằng sự nhạy bén, nắm sát địa bàn.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra về ma túy công an tỉnh Lai Châu.
Đã bắt 312 vụ, thu giữ trên 14 kg ma túy.
Nhiều tụ điểm đã được lực lượng chức năng đấu tranh chuyển hóa.
Trong đó phải kể đến địa bàn xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn.
Xác định ma túy là tội phạm của tội phạm.
Thì công an tỉnh Lai Châu cũng đã tập trung triển khai quyết liệt đấu tranh với tội phạm này.
Tập trung lực lượng phương tiện đấu tranh.
Trấn áp tội phạm ma túy với ba nhiệm vụ trọng tâm là giảm công, giảm cầu và giảm tác hại.
Để thuận lợi cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lai Châu đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Chú trọng vào những địa bàn trọng điểm về ma túy.
Chúng tôi sử dụng thiết bị flycam để thực hiện hoạt động trinh sát.
Kể cả trang bị cho lực lượng điều tra viên, trinh sát viên.
Khoảng trên 30 cái máy camera.
Đeo ngực để quay lại những hình ảnh trong quá trình bắt giữ.
Để phòng chống số đối tượng khi bắt giữ thì lém ma túy ra.
Và ghi lại những hình ảnh mà đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Để làm căn cứ xử lý trước pháp luật.
Tội phạm về ma túy luôn phức tạp đối với những tỉnh có địa bàn nhạy cảm như Lai Châu.
Việc tăng cường đấu tranh với loại tội phạm này cần tiến hành song song nhiều biện pháp.
Như đẩy mạnh công tác tuyên truyền về tác hại của các loại ma túy.
Hướng dẫn kỹ năng tự phòng tránh cho người dân, đặc biệt.
Là bộ phận thanh thiếu niên để không bị lôi kéo sử dụng ma túy.
Ngoài ra cần có sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền.
Và sự tham gia tích cực trong công tác tố giác, phòng chống tội phạm của các tầng lớp nhân dân.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự vùng biên.
Làm trong sạch địa bàn và mang lại bình yên cho cuộc sống của người dân.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Dương Văn Nhật Nam, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại ấp Thạnh Hòa, xã Bình Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, năm 2017, Nam kết hôn với Lê Thị Ngọc.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Nhưng không làm thủ tục đăng ký kết hôn.
Trong thời gian chung sống giữa Nam và Ngọc phát sinh mâu thuẫn do Nam nghi ngờ vợ không trung thủy.
Vào khoảng 12 h ngày 26 tháng 6 vừa qua, trong lúc ăn cơm và uống rượu tại nhà.
Nam và Ngọc tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
Nam dùng dây thừng xiết cổ khiến Ngọc tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Nam sang nhà gặp mẹ ruột và người hàng xóm kể lại sự việc.
Rồi đến công an xã Bình Thạnh tự thú.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang đang phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Gây cản trở lực lượng làm nhiệm vụ, dùng những lời lẽ thô tục xúc phạm lực lượng công an.
Hai đối tượng vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú cùng với hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 25 tháng 6, trong lúc tuần tra trên tuyến đường Thăng Long.
Khi đến trước quán Trâm Anh, tổ công tác công an quận Cẩm Lệ phát hiện xe ô tô do Nguyễn Bá Tín điều khiển.
Vi phạm đỗ xe ở nơi có biển cấm đỗ nên tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Tín không chấp hành và còn dùng những lời lẽ thô tục xúc phạm danh dự, thách thức thành viên tổ công tác.
Thời điểm này, Châu Ngọc Tấn là bạn cùng ngồi nhậu đã có hành vi gây cản trở lực lượng làm nhiệm vụ.
Và dùng những lời lẽ thô tục xúc phạm lực lượng công an.
Với cương vị là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư xây dựng Thạch Linh.
Lưu Văn Quý sinh năm 1987 đã có hành vi trốn thuế, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước gần 1 tỷ đồng.
Quý đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ.
Theo đó, trong quá trình điều tra mở rộng vụ án trốn thuế tại công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế xây dựng CDC Cao Bằng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng tiếp tục phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư xây dựng Thạch Linh.
Địa chỉ tại tổ 7 thị trấn Bảo Lạc, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Cũng đã thực hiện hành vi lập khống bảng lương cho người lao động để hạch toán khống vào chi phí được trừ.
Với mục đích để giảm số tiền thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp.
Cụ thể, số tiền thuế mà công ty trách nhiệm hữu hạn Thạch Linh đã trốn nộp là gần 1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đã tiến hành thu hồi toàn bộ số tiền thuế mà các đối tượng trốn nộp.
Đồng thời hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Sáng nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và bắt tạm giam đối với Lê Thị Thảo Nguyên, 28 tuổi, quê tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Phân phối Bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung.
Chi nhánh Quảng Ngãi về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, một nam bị hại trú tại thành phố Đà Nẵng là khách hàng được Nguyên giới thiệu.
Tư vấn ký hợp đồng đặt cọc mua một lô đất của dự án du lịch nghỉ dưỡng tại Quảng Bình.
Sau đó công ty do Lê Thị Thảo Nguyên làm giám đốc đã tạm dừng hoạt động.
Và Nguyên cũng không còn là giám đốc của công ty này.
Nhưng vẫn điện thoại cho bị hại yêu cầu đóng tiền tiến độ để được hưởng chiết khấu.
Tin lời Nguyên nói, ông này đã nhiều lần chuyển vào tài khoản của công ty Lộc Sơn Hà miền Trung.
Và tài khoản cá nhân của Lê Thị Thảo Nguyên.
Số tiền có được, Nguyên đã rút sử dụng vào việc tiêu xài và trả nợ.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định Nguyên đã đưa thông tin gian dối.
Để chiếm đoạt gần 3,2 tỷ đồng của bị hại.
Hôm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai kiểm tra thu giữ lô hàng hơn 300 kg thực phẩm sấy khô không rõ nguồn gốc.
Chiều ngày 28 tháng 6, tại khu vực vỉa hè trước cửa nhà số 369 thuộc tổ 4 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác phát hiện một lô hàng có biểu hiện nghi vấn là hàng không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra, lô hàng nặng 311 kg gồm hàng trăm gói thịt xấy khô các loại.
Thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là Đinh Duy Khanh sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 4 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh rõ nguồn gốc của lô hàng kể trên.
Nên lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ lô hàng và yêu cầu Khanh đưa lô hàng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, Khanh khai nhận đã mua gom số thịt sấy khô nói trên.
Từ các gian hàng của chợ gạo tỉnh Hưng Yên với giá từ 50 đến 80 nghìn đồng một gói để bán kiếm lời.
Khi chưa kịp tiêu thụ thì lực lượng chức năng kiểm tra thu giữ.